Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với phòng quản lý xuất nhập cảnh công an của quận 1, công an quận 7.
Vừa bắt giữ ba người Hàn Quốc nhập cảnh vào trái phép ở nhà phường ở Tân Phú, quận 7, Thành phố Hồ Chí Minh.
Với việc là trộm cắp tài sản với số tiền là 2 tỷ đồng.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm nhận được tin báo của người dân ngụ quận 7.
Về việc bị đột nhập trộm cắp tài sản gồm 200 triệu đồng, 30.000 đô la Mỹ, một đồng hồ, một nhẫn kim cương.
Lắc vàng, vòng vàng, vàng miếng SJC. Tổng giá trị tài sản khoảng hơn 2 tỷ đồng.
Khẩn trương điều tra truy xét bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an xác định ba người Hàn Quốc gồm.
Wang Lee Hian, Kim Chang Du và Heo Seon Hyun là nghi phạm thực hiện vụ trộm.
Theo điều tra, khoảng 16 giờ ngày 19 tháng 5, cả ba đối tượng ở tại khách sạn.
Tại phường Tân Phong, quận 7 để bàn bạc đi trộm cắp tài sản.
Đến khoảng 18 h 45 cùng ngày, cả ba đi đến trước căn nhà ở phường Tân Phú, quận 7.
Thấy không có đèn sáng nên một đối tượng đi bộ qua phía bên hông nhà rồi trèo vào bên trong.
Dùng búa, xà beng phá cửa cho một đối tượng đi vào trong.
Đối tượng còn lại đứng ngoài cảnh giới.
Các đối tượng đã đập phá két sắt trong phòng ngủ tầng 2 của căn nhà.
lấy đi số tài sản gồm vàng và tiền.
Sau đó, bỏ hết số tài sản đã trộm cắp được vào trong ba lô cùng tẩu thoát về khách sạn.
Chia tài sản trộm cắp được rồi trả phòng và đi về khách sạn khác.
Trên đường Lý Tự Trọng, phường Bến Thành, quận 1, thuê phòng định tẩu thoát về Hàn Quốc.
Nhưng bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng Heo Seon Hyun, Wan Lee Hian và Kim Chang Điuk.
Đã thừa nhận hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định pháp luật.